Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, từ đêm nay trở đi, Trung Bộ sẽ bước vào một đợt mưa mới do tác động của không khí lạnh.
Cùng nhiễu động gió đông từ biển vào.
Trong đó khu vực từ Nghệ An đến Quảng Nam sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 40 80 mm, có nơi trên 100 mm.
Riêng khu vực từ Quảng Bình đến Đà Nẵng là vùng chịu tác động mạnh của cả nhiễu động gió đông.
Và gió đông bắc của khối khí lạnh nên sẽ có mưa to hơn.
Lượng mưa phổ biến từ 70 150 mm, có nơi trên 150 mm.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ngoài ra, mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở tại khu vực vùng núi.
Những cơn mưa sẽ kéo dài hầu như cả ngày, vì thế nền nhiệt tại khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Nam.
Chỉ giao động từ 25 cho tới 28 độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ cao hơn.
Giao động từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai chỉ chịu tác động của gió Tây Nam cường độ yếu.
Tuy nhiên gió đông ẩm cũng ảnh hưởng nên vẫn gây mưa rào và rông rải rác về chiều tối và tối.
Cục bộ có nơi có rông, trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mai trời nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên là từ 28 đến 31 độ.
Còn khu vực Nam Bộ nhiệt độ là 30 ba mươi ba độ.
Với Bắc Bộ, dự báo từ chiều và tối mai trở đi, vùng nhiễu động ở khu vực Trung Bộ cũng sẽ nâng dần lên phía Bắc.
Khiến cho các tỉnh thành thuộc khu vực ven biển và phía nam đồng bằng Bắc Bộ.
Bao gồm Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định và Ninh Bình chuyển nhiều mây hơn và có lúc có mưa, mưa rào.
Các nơi khác thuộc Bắc Bộ phổ biến chỉ có mưa vài nơi về đêm và sáng.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai trên các khu vực phổ biến từ 26 cho tới 29 độ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, vùng biển phía bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 khiến cho biển động, sóng biển cao từ 2 tới 3 mét.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Ngoài ra ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh ở mức cấp 7, cấp 8.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.